Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có cuộc làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Để đánh giá việc sơ kết 5 năm thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát về thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Và kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đánh giá cao công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Thành ủy.
Thường trực Thành ủy Hà Nội đối với các nhiệm vụ liên quan trong nội dung làm việc của đoàn công tác.
Đoàn cũng ghi nhận những đề xuất giải pháp, các kiến nghị của Hà Nội đối với Trung ương.
Ghi nhận ý kiến của Thượng tướng Tô Lâm, Thành ủy Hà Nội coi đây là một trong những cơ sở chỉ đạo.
Thực tiễn quan trọng để thành phố tiếp tục tạo những chuyển biến mạnh mẽ trong thời gian tới.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội luôn xác định tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Chú trọng thực hiện tốt những nhiệm vụ, giải pháp, thực hiện quyết liệt, nghiêm túc các nghị quyết.
Chỉ thị, kế hoạch của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã đề ra.
Nhằm tạo chuyển biến rõ rệt trong việc ngăn chặn, từng bước đẩy lùi tham nhũng, lãng phí.
Nhất là việc lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ thu hồi tài sản tham nhũng bị chiếm đoạt.
Thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng, kinh tế.